Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Công an thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh xác nhận đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh, sinh năm 1993, trú tại xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vì liên quan đến đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép.
Tại nhà đối tượng Khá Bảnh, công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ một số vật chứng liên quan đến hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc của Ngô Bá Khá và đồng bọn.
Thu gần 100 triệu đồng tiền mặt, hai máy tính xách tay, một máy tính để bàn, một đao, bốn dao nhọn, một xe ô tô Kia Sorento cùng một số giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Tại cơ quan công an, Khá thừa nhận hành vi làm video đưa lên mạng là phản cảm, trái với thuần phong mỹ tục.
thu gần một trăm linh triệu đồng tiền mặt hai máy tính xách tay một máy tính để bàn một đao bốn dao nhọn một xe ô tô kia sorento cùng một số giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc
Từ Sơn và địa bàn huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép do Khá Bảnh cầm đầu.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội tỉnh Bắc Ninh đang cùng cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Từ Sơn và các đơn vị liên quan tiến hành điều tra mở rộng.
Làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của Khá và đồng bọn, tiến hành khởi tố khi có đủ căn cứ pháp lý và dấu hiệu phạm tội.
Trong đó có việc quay video đăng tải lên các trang mạng xã hội, YouTube trong thời gian qua.
Cùng ngày, Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận đang tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Bá Khá, tức Khá Bảnh.
Sinh năm 1993, trú tại xã Tam Sơn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc. Giới trẻ thần tượng cổ suý cho cái hành vi của Ngô Bá Khá, tôi cho rằng người ta chưa hiểu hết được cái bản chất và con người của Ngô Bá Khá.
Thông qua những cái video clip mà Ngô Bá Khá đưa lên mạng xã hội thì những video clip này là do Ngô Bá Khá dàn dựng thế và đóng.
Từ cái việc những cái video clip này thì mọi người nhận thức nó chưa chính xác về cái nội dung cái video clip do Khá dàn dựng lên.
Bản thân con người mua bán pháo dẫn đến là cổ súy cho những hành vi này. Có những.
Nhà trường mời Ngô Bá Khá về giao lưu như là một thần tượng.
Dù chưa nghiên cứu con người và nhân thân của Ngô Bá Khá, cũng như những nội dung video clip mà Ngô Bá Khá đã tung lên mạng.
Và cái việc này chúng tôi đã điều tra xác minh, xác định thì Ngô đã đưa lên dàn dựng cái clip đưa lên.
Mục đích là câu view, câu like để giành được nhiều người tham gia chia sẻ thì để hưởng một cái phần tiền của YouTube.
Trên mạng xã hội, Khá Bảnh nổi tiếng với những video phát ngôn và hành động tiêu cực như đập phá và đốt xe máy.
Dừng xe và chụp ảnh giữa đường cao tốc.
Trước đó, năm 2011, đối tượng này bị đưa vào trường giáo dưỡng, sau đó liên tiếp trong 2 năm 2014 và 2015.
Khá bị công an thị xã Từ Sơn bắt về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.